Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, Liên Bộ Tài chính Công Thương vừa thông qua quyết định tăng giá xăng dầu.
Như vậy là trong tháng 4, xăng đã tăng tổng cộng khoảng 3.000 đồng một lít.
Giá đất tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội cũng đang trên đà tăng cao so với quý trước.
Như vậy, cùng với quyết định tăng tỷ giá trung tâm, giá đô la Mỹ trên thị trường cũng đang trên đà tăng.
Chỉ có giá vàng là giảm.
Đó là những nội dung chúng tôi gửi đến quý vị trong chương trình hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, từ 15 giờ chiều ngày 17 tháng 4, Liên Bộ Tài chính Công Thương đã quyết định điều chỉnh giá xăng dầu.
Tất cả các mặt hàng nguyên liệu như xăng RON 92, RON 95, dầu diesel, dầu hỏa và dầu ma rút đều tăng giá.
Theo đó, giá bán lẻ xăng E5 RON 92 tăng thêm 1.115 đồng một lít, giá xăng RON 95 tăng thêm 1.202 đồng một lít.
Dầu diesel tăng 297 đồng một lít, dầu hỏa tăng 291 đồng một lít và dầu ma rút tăng 407 đồng một kg.
Đây là lần thứ hai liên tiếp giá xăng được điều chỉnh tăng trên 1.000 đồng một lít trong một đợt điều chỉnh.
Giá vàng trong nước và thế giới.

vàng thế giới giảm dưới mốc một hai trăm tám mươi đô la mỹ một ounce
Vàng nhẫn trong nước mất đến 150.000 đồng một lượng.
Tại Hà Nội, giá vàng SJC giao dịch quanh mốc 36,230 đến 36,310 triệu đồng một lượng, giảm 70.000 đồng một lượng.
Giá vàng nhẫn được các doanh nghiệp giảm giá đến 150.000 đồng một lượng so với phiên trước.
niêm yết mua bán ở mức 36,15 đến 36,55 triệu đồng một lượng.
Tranh lệch giữa hai chiều mua bán là 400.000 đồng một lượng.
Tỷ giá trung tâm hiện đang tăng nhẹ.
Các ngân hàng thương mại tiếp tục niêm yết ngang giá trao đổi đồng đô la Mỹ so với phiên trước.
Trên thị trường tự do, giá mua bán đô la Mỹ cùng tăng.
Theo công bố của Ngân hàng Nhà nước, tỷ giá trung tâm cặp đồng tiền Việt Nam đồng đô la Mỹ.
Ở mức 22.991 đồng một đô la Mỹ, tăng 1 đồng so với mức công bố hôm qua.
Với biên độ cộng trừ 3% theo quy định, các ngân hàng thương mại áp dụng tỷ giá sàn là 22.301 Việt Nam đồng một đô la Mỹ.
Và tỷ giá trần là 23.681 Việt Nam đồng một đô la Mỹ.
Thưa quý vị và các bạn, nhiều loại nông sản không nằm trong danh mục hàng xuất khẩu chính ngạch.
Sang thị trường Trung Quốc đang bị ùn ứ tại thành phố Lạng Sơn và khu vực biên giới.
Do chưa được cấp phép xuất khẩu chính ngạch nên một số loại hoa quả tươi như chanh leo.
Sầu riêng của Việt Nam buộc phải tìm cách sang Trung Quốc theo đường tiểu ngạch.
Hiện tại ngoài 8 loại hoa quả là thanh long, dưa hấu, vải, nhãn, chuối, xoài, mít và chôm chôm.
Được phép xuất khẩu chính ngạch vào Trung Quốc.
Các loại hoa quả khác vẫn chịu nhiều rủi ro khi chỉ vào được thị trường này theo đường tiểu ngạch.
Gây thiệt hại không nhỏ cho cả doanh nghiệp xuất khẩu và cả người tiêu dùng Trung Quốc.
Sở Công Thương Tp Hcm vừa tổ chức chương trình Chắp cánh hàng Việt.
Theo đó, hàng hóa muốn đưa vào hệ thống phân phối hiện đại phải hướng tới đạt VietGAP.
Global Gap và cao hơn là hữu cơ.
Nếu nhà sản xuất vi phạm đưa hàng không đạt chuẩn vào hệ thống bán lẻ.
Thì sẽ bị loại khỏi tất cả các hệ thống phân phối của thành phố.
Chứ không còn riêng lẻ của hệ thống đó nữa.
Theo số liệu của ngành nông nghiệp, hàng sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP hiện nay chưa quá 30.
Hiện nay hệ thống phân phối đã đặt ra một số tiêu chuẩn truy xuất nguồn gốc nhưng chưa đồng bộ.
Để chuẩn hóa các mặt hàng thực phẩm như cá, rau.
Hệ thống siêu thị sẽ chỉ nhận bán những hàng đạt được tiêu chuẩn.
thu mua từ những đơn vị đã được địa phương chứng nhận VietGAP.
Trong khi bất động sản thành phố Hồ Chí Minh đang là điểm nóng của khu vực châu Á.
Thì mặt bằng giá mới đang đẩy cư dân thành phố này ngày càng khó sở hữu nhà.
Còn tại Hà Nội, giá đất tại Long Biên, Đông Anh, Hà Đông cũng đang lập mặt bằng giá mới theo xu hướng tăng nhanh.
Theo thống kê của CBRE, giá căn hộ cao cấp ở tp hcm tăng mười bảy.
Giá đất bình quân tại trung tâm thành phố Hồ Chí Minh đang giữ mức 292 đến 297 triệu đồng một mét vuông.
Tại Hà Nội, đất nền tại Đông Anh đang được giao bán trung bình từ 16 triệu đồng một m.
Tăng 6 so với quý trước, tăng 61 so với các năm trước.
Giá đất tại Hà Đông cũng tăng 7% so với quý trước và được giao bán 34 triệu đồng một mét vuông.
Đất Long Biên với giá bán là 39 triệu đồng một mét vuông, tăng 4% so với quý trước.
Thưa quý vị và các bạn, 5 phút của Nhịp sống kinh tế sẽ cập nhật những thông tin mới nhất về thị trường.
Các thông tư quy định và những điểm đáng chú ý đối với người tiêu dùng.
Chương trình phát sóng lúc 20 h thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.